Trong 5 tháng đầu năm 2018, các lực lượng chức năng tỉnh Lào Cai đã phát hiện, xử lý 541 vụ vi phạm về buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả.
Tổng giá trị xử lý đạt trên 13 tỷ đồng, khởi tố 11 vụ với 12 đối tượng.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác Ban chỉ đạo 389 quốc gia đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Lào Cai đã đạt được trong công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại thời gian qua.
Đồng thời đề nghị tỉnh cần đẩy mạnh hoạt động của các đơn vị trực thuộc Ban chỉ đạo 389 của tỉnh, tăng cường sự phối hợp giữa các đơn vị, thường xuyên đồng bộ.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng nước bạn để quản lý biên giới, ngăn chặn triệt để các đối tượng buôn lậu vào nước ta.